Thưa quý vị, ngày 15 tháng 1, Công an tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức lễ trao nhà tình nghĩa cho gia đình liệt sĩ Trần Quốc Thắng.
Nguyên cán bộ công an xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh đã hy sinh ngày 11 tháng 6 năm 2000.
Chia sẻ sâu sắc với những đau thương mất mát và tri ân sự cống hiến, hy sinh vì sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Vì bình yên, hạnh phúc cho nhân dân của liệt sĩ Trần Quốc Thắng.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đắk Lắk đã đóng góp tiền lương được hơn 500 triệu đồng.
Và hỗ trợ nhiều ngày công, vật liệu cùng chính quyền địa phương, bà con dòng họ xây tặng nhà tình nghĩa cho gia đình liệt sĩ Trần Quốc Thắng.
Sau một thời gian tích cực cùng gia đình xây dựng, đến nay khu nhà đã hoàn tất rất khang trang.
Ở thôn 18, xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, nơi gia đình liệt sĩ Trần Quốc Thắng sinh sống.
Buổi lễ trao nhà tình nghĩa cho gia đình liệt sĩ Trần Quốc Thắng, nguyên cán bộ công an xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh.
Được Công an tỉnh Đắk Lắk tổ chức rất trang trọng.
Đó là sự thể hiện tình cảm đặc biệt, sự biết ơn, tri ân sâu sắc của cán bộ, nhân dân đối với những công hiến.
Hy sinh vì sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc, vì bình yên hạnh phúc cho nhân dân của liệt sĩ Trần Quốc Thắng nói riêng.
Cũng như đối với các liệt sĩ, nguyên cán bộ xã, công an hai xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu của huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đã hy sinh trong vụ khủng bố đặc biệt nghiêm trọng rạng sáng ngày 11 tháng 6 năm 2000.